các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Gia Lai làm 3 người tử vong. Theo báo cáo nhanh của vụ việc, xe đầu kéo chở gỗ do Châu Đạt Toàn điều khiển đã bị xe ô tô đầu kéo chở xoài.
Đang đi xuống đèo Mang Nhang đâm trực diện từ phía sau.
Do hai xe đi cùng chiều nên cú va chạm đã làm hai xe ô tô cùng bị lật.
Vụ tai nạn khiến ba người ngồi trong xe đầu kéo chở xoài bị cháy đen.
Hai xe đều bốc cháy dẫn đến hư hỏng nặng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai.
Đã nhanh chóng có mặt để xử lý đám cháy.
Một vụ sụt lún vừa xảy ra tại đoạn đê sông Mỹ Hà thuộc huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Khiến ba căn nhà bị sụt xuống hố sâu.
May mắn là vào thời điểm xảy ra vụ việc, một số người dân không có trong nhà.
Một gia đình có hai vợ chồng và hai con nhỏ đã kịp chạy thoát ra ngoài.
Ngay khi phát hiện nhà đang có dấu hiệu rung vỡ.
Người dân cho biết trong quá trình xây dựng căn nhà ở giữa thì không xảy ra bất cứ vấn đề gì.
Tuy nhiên, từ khi khoan giếng ở khu vực, chỉ vài ngày sau đã xảy ra sự cố này.
Khu vực nhà dân chỉ bị sụt lún được xây ngoài đê tả sông Mỹ Hà.
Con đê này được đắp trên một dòng sông nên địa chất yếu.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã tuyên án đối với các bị cáo Phạm Thanh Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vinashin.
Võ Tân, giám đốc công ty cổ phần công nghiệp nông thủy sản Phú Yên.
và dương sơn hoa

Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Phạm Thanh Bình bị tuyên phạt 3 năm tù giam, Võ Tâm 3 năm tù cho hưởng án treo.
Dương Sơn Hoan lĩnh án 2 năm tù cho hưởng án treo.
Trong năm 2007, 2008, các bị cáo đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước trong quản lý kinh tế, tổ chức thi công đóng con tàu khi chưa được thẩm định, phê duyệt, gây thiệt hại số tiền trên 5,1 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc hành hung nhân viên y tế xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn vào ngày 31 tháng 3 vừa qua.
Trung úy Nguyễn Xuân Hưng, quân nhân thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bắc Kạn, người gây ra vụ việc trên.
Đã bị kỷ luật cảnh cáo về Đảng và chính quyền.
Không nâng lương năm 2018 và điều.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 3, vợ của Hưng nhập viện và được bác sĩ của khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn thăm khám.
Bác sĩ đã cho làm các thủ tục xét nghiệm, siêu âm cho bệnh nhân rồi ra y lệnh điều dưỡng cho thuốc, đồng thời giải thích rõ bệnh tình của người vợ cho Hưng.
Tuy nhiên, trong khi các bác sĩ đang giải thích thì Hưng đã lăng mạ và đánh bác sĩ cùng điều dưỡng viên của bệnh viện.
Vụ việc lập tức gây bức xúc dư luận và đã được báo chí.
Phản ánh kịp thời.
Chỉ vì mâu thuẫn, đối tượng Nguyễn Thế Minh đã mua thuốc diệt cỏ để hủy hoại 1.790 m hai lúa của gia đình chị Nguyễn Thị Nam.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thế Minh về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận nguyên nhân dẫn đến việc trên là do xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Minh và chị Nam.
Từ năm 2016, giữa hai người đã có mối quan hệ tình cảm, chồng chị Nam đã mất.
Trong thời gian qua lại, Minh bị mất một chiếc ví da, trong đó có 1,9 triệu đồng và nhiều giấy tờ tùy thân.
Do nghi ngờ chị Năm lấy nên hai người đã nảy sinh mâu thuẫn.
Sau khi uống rượu, Minh mua thuốc diệt cỏ pha vào bình rồi đợi đến khi trời tối phun lên 3,7 sào lúa của chị Nam với mục đích là để trả thù.
Một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng lớn đang trên đường đi tiêu thụ.
Vừa bị công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang phát hiện và bắt quả tang.
Tại tuyến quốc lộ 91 thuộc huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện 7 đối tượng điều khiển xe mô tô vận chuyển thuốc lá lậu chạy với tốc độ cao nên đã chốt chặn vây bắt.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại phương tiện và tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên 7 xe mô tô có hơn 9.000 bao thuốc lá lậu với tổng giá trị hơn 90 triệu đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi